Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hải Phòng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng tiếp xúc cử tri huyện Kiến Thụy, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang thông tin tới cử tri về tình hình thế giới và trong nước, nhất là những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân như biến đổi khí hậu và sự phát triển khoa học công nghệ.
Phó Thủ tướng đề nghị tập thể lãnh đạo thành phố Hải Phòng đoàn kết, các cấp ngành phối hợp chặt chẽ, tiếp tục phát huy điểm sáng về thực hiện an sinh xã hội, trật tự an toàn xã hội, đề án 06, sắp xếp đơn vị hành chính.
Đối với ý kiến của các cử tri là những vấn đề thuộc thẩm quyền của thành phố, Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo thành phố, sở ban ngành làm rõ và có văn bản trả lời đầy đủ cụ thể hơn để tiếp tục thông tin tới cử tri huyện Kiến Thụy.
Đối với những vấn đề cử tri kiến nghị phản ánh thuộc thẩm quyền của các cơ quan cấp trung ương sẽ được ghi chép tổng hợp đầy đủ và xây dựng báo cáo chung của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố gửi đến Quốc hội và các cơ quan trung ương và địa phương xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin khác.
8 năm qua, hội đã có nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức gặp mặt gắn kết nghĩa tình đồng đội để cùng chia sẻ giúp đỡ nhau, động viên nhau tiếp tục cống hiến xây dựng quê hương đất nước.
Tích cực tham gia tìm kiếm hài cốt liệt sĩ, xây dựng đài hương bia tưởng niệm.
Hội cũng đã tích cực vận động nguồn lực để làm cầu đường liên bản tặng nhà, nâng cấp trường, lớp học cho nhiều địa phương vùng biên giới với tổng trị giá gần 20 tỷ đồng.
Tại buổi gặp mặt, Ban liên lạc Hội Cựu chiến binh Mặt trận Vị Xuyên Hà Tuyên đã tặng các suất quà cho thân nhân 3 gia đình anh hùng liệt sĩ và thân nhân 7 gia đình các đồng chí là cố lãnh đạo chỉ huy Mặt trận Vị Xuyên Hà Tuyên.
Thưa quý vị, nhờ tích hợp công nghệ thực tế ảo tăng cường lên báo in, ấn phẩm đặc biệt kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của báo Nhân dân, ngay từ khi phát hành đã được nhiều người trẻ săn lùng tìm mua.
Không chỉ tạo nên phong cách đọc báo giấy mới, trước sức hút đến từ ấn phẩm đặc biệt này, ngày 10 tháng 5, Báo Nhân dân đã quyết định in thêm 5.000 bản phụ săn tranh để tặng độc giả. Mình có mấy tờ này, vừa tìm được 3-4 tờ. Bạn có thể chia sẻ cho tôi với được không? Bạn ơi, bạn có thể chia ngọt sẻ bùi lại không ạ? Còn không ạ, nhượng lại mình với. Nếu được hỏi, một trong những vật phẩm được giới trẻ tuần qua săn tìm nhất là gì? Chắc hẳn đó sẽ là ấn phẩm.
Báo Nhân dân số đặc biệt kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đặc biệt không chỉ bởi nội dung về chiến thắng Điện Biên, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu của dân tộc, mà còn bởi báo Nhân dân hàng ngày số 25.016 là ấn phẩm báo giấy được ứng dụng công nghệ thực tế ảo tăng cường AR và quét mã QR.
Công nghệ mới này cho phép người dùng có thể chiêm ngưỡng bức tranh panorama về chiến dịch Điện Biên Phủ nổi tiếng theo phương thức hoàn toàn mới, hình động trong chiều không gian vật lý.
Nét đổi mới.
Mới mang tính đột phá ấy ngay lập tức nhận được sự tò mò, hưởng ứng và thích thú của các bạn trẻ.
Phải từ rất lâu rồi thì em mới tiếp cận lại với việc đọc báo giấy.
Em đã được nghe rất nhiều về bức tranh panorama về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và khi được quét trên app của nhân dân và trải nghiệm trên công nghệ thực tế ảo thì em sẽ cảm thấy hào hứng và mong muốn tìm hiểu nhiều hơn về lịch sử Việt Nam ạ.
Khi báo Nhân Dân đặc biệt phát hành, bạn bè em tìm kiếm đọc và trải nghiệm rất nhiều.
Em cảm thấy rất may mắn vì mình có thể sở hữu và trải nghiệm số báo lần này.
Em mong báo Nhân dân sẽ phát hành nhiều những tờ báo đặc biệt như thế này hơn để giới trẻ chúng em dễ tiếp cận, cảm thấy hào hứng khi đọc báo giấy hơn.
Trên nền tảng mạng xã hội, từ khóa Báo Nhân dân Điện Biên Phủ số đặc biệt cũng đã nhận được hàng ngàn kết quả tìm kiếm.
Trong số đó, video chia sẻ về trải nghiệm thưởng thức báo giấy theo cách đặc biệt này của một bạn trẻ thuộc thế hệ Gen Z.
Đã nhận được hàng trăm nghìn lượt xem. Và.
Lượt bình luận tương tác chỉ sau hơn một ngày đăng tải.
Với người trẻ thì họ vẫn luôn luôn có một cái lòng tự hào dân tộc.
Và bây giờ làm thế nào để kể cái câu chuyện phù hợp với giới trẻ nhất?
Và lần này thì chúng tôi quyết định là phát triển một chút công nghệ ở trên báo in để kết nối hai thế hệ với nhau.
Giữa báo in truyền thống với công nghệ hiện đại.
Và tôi rất mừng là Gen Z, những người trẻ và rất nhiều độc giả của báo Nhân dân đã đón nhận sản phẩm này rất là tích cực.
Trước nhu cầu tăng cao của các bạn đọc đối với số báo đặc biệt lần này.
Ngày 10 tháng 5, báo Nhân dân đã quyết định in thêm 5.000 bản phụ san tranh để tặng độc giả.
Trong đó, 1.000 bản được gửi tới cư dân, chiến sĩ trên đảo Trường Sa.
Bản còn lại, tòa soạn dành gửi tặng các độc giả trong 2 ngày cuối tuần 11 và 12 tháng 5.
Khi độc giả tới tham quan triển lãm tương tác tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ trong khuôn viên tòa soạn.
Thưa quý vị, sau vòng thi ở cấp cơ sở, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư đã bước vào tranh tài ở hội thi nghiệp vụ cấp thành phố.
Hai đội tuyển đến từ 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia hội thi nghiệp vụ chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy cấp thành phố.
Các đội trải qua hai nội dung thi, lý thuyết và thực hành, gồm hoạt động chữa cháy.
Cứu người và di chuyển tài sản tại loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Hội thi góp phần tạo khí thế thi đua sôi nổi trong phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cùng trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là bổ sung kỹ năng xử lý tình huống.
Từ đó góp phần đưa hoạt động của các tổ liên gia đi vào thực chất.
Phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ tại khu dân cư.
Kết thúc hội thi, đội đạt giải nhất đại diện cho thành phố Hồ Chí Minh tham dự vòng thi thứ hai cấp khu vực tổ chức tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Thưa quý vị, tội phạm mạng hiện nay chủ yếu tồn.
Bằng cách đánh cắp thông tin cá nhân của người dùng. Khi xã hội ngày càng phát triển với xu hướng số hóa thông tin.
Thì việc bảo mật thông tin một cách chủ động là điều hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền về vấn đề này hiện đang được lồng ghép, triển khai dưới nhiều hình thức để nâng cao hiệu quả phòng chống.
Hôm nay là ngày mà học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, quận Ba Đình, Hà Nội nghe tuyên truyền về luật căn cước 2023.
Không chỉ tuyên truyền về 10 điểm mới của luật.
Mà các học sinh và phụ huynh cùng thầy cô trong trường còn có thêm cơ hội hiểu được giá trị và tính cần thiết phải bảo mật thông tin.
Nhất là thông tin trên căn cước trong bối cảnh tội phạm an ninh mạng khá nhiều hiện nay.
Không được tuyên truyền thông tin về bản thân mình ở trên mạng xã hội hay là bất cứ nền tảng nào hết.
Chúng em phải bảo mật bằng cách thứ nhất là giữ cho riêng mình, không cho bất kỳ ai xem.
Và nó rất là quan trọng nên là em sẽ phải bảo mật nó và không được.
Kiểu như là tiết lộ những thông tin ở trên mạng xã hội.
Thực tế để tuyên truyền các chính sách pháp luật hiệu quả.
Nhiều phương thức và cách làm phù hợp với từng đối tượng đã được triển khai.
Việc lồng ghép vấn đề bảo mật thông tin, phòng chống tội phạm mạng trong các buổi tuyên truyền sinh động tại trường học.
Qua cách thức hỏi đáp về luật căn cước cũng giúp cho các em học sinh, giáo viên hiểu sớm và nắm chắc việc bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Trong quá trình đi tuyên truyền cấp căn cước định danh cho công dân là công an phường cũng.
Tuyên truyền các thủ đoạn mà các đối tượng xấu lợi dụng.
Yêu cầu người dân là tải các cái app, cái phần mềm mà nó không đúng của Bộ Công an về.
Để từ đó là lợi dụng lấy thông tin của người dân để hoạt động phạm tội.
Bọn em cũng mong rằng là qua những cái buổi tuyên truyền như thế này.
Thì cán bộ công nhân viên nhà trường cũng là những cái tuyên truyền viên thay cho bọn em tuyên truyền đến người nhà.
Đến người thân để mọi người cùng nâng cao cảnh giác.
Có thể nói với cách thức tuyên truyền hiệu quả này.
Học sinh, phụ huynh và cán bộ nhân viên nhà trường đều hiểu được lợi ích của căn cước.
Cũng như cách thức bảo mật để qua đó góp phần hạn chế tỷ lệ tội phạm an ninh mạng hiện nay.
Thưa quý vị, chỉ còn gần một tháng nữa, khoảng 100.000 học sinh lớp 9 ở tp hcm.
Sẽ bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10. Hiện các trường trung học cơ sở đang tổ chức ôn tập.
Hệ thống lại kiến thức và tư vấn giúp cho các em đăng ký nguyện vọng phù hợp với khả năng của mình.
Khác với các bạn của mình, em Bảo Duy, học sinh lớp 98, trường trung học cơ sở Hai Bà Trưng.
Chọn đăng ký nguyện vọng lớp 10 có mức điểm sàn cao hơn với khả năng hiện tại của mình.
Với mong muốn có thể vào được một ngôi trường phổ thông tốt hơn.
Em đặt ra mục tiêu là làm rất nhiều đề cho mỗi mỗi môn và thường xuyên đi giải đề ở nhiều trung tâm.
Khác nhau để có thể biết được nhiều nhiều dạng bài và học được nhiều công thức mới hơn.
Trong thời điểm này thì phụ huynh và nhà trường cứ tiếp tục là sâu sát theo con.
Để giúp con, động viên các con là phải ôn tập thật tốt.
Để mà vững chắc kiến thức để tham gia cái kỳ thi tuyển sinh 10 vào thời gian tới.
Năm nay nhiều trường trung học phổ thông giảm chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10.
Nên em Minh Quân, học sinh lớp 9A1, trường trung học cơ sở Trần Quốc Toản.
Đã chọn đăng ký 5 nguyện vọng thi vào lớp 10.
Em cũng chia thời gian ôn tập để có thể đạt kết quả thi tốt hơn.
Thường thì hàng ngày thì em sẽ học từ 8 giờ tới 11 giờ.
Thì cứ chia đều ra các ngày.
Như là thứ hai, thứ tư thì em sẽ học văn.
Còn thứ ba, thứ năm em sẽ học tiếng Anh.
Còn thứ bảy, chủ nhật thì em học toán và học thêm các môn chuyên.
Việc mà giảm cái chỉ tiêu thì chắc chắn là cũng có một cái tác động.
Đối với phụ huynh cũng như là học sinh.
Theo cái thông báo, cái kế hoạch của sở là đến ngày 12 thì là sở mới đóng cái cổng.
Nhưng mà nhà trường thì đặc biệt là muốn mình có một cái sự chỉnh chu.
Và có sự rà soát thì nhà trường cũng là.
Cho phụ huynh đến ngày 10 thôi để mình có một cái bước là mình rà soát.
Hết sức là chặt chẽ.
Theo kế hoạch của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Học sinh sẽ đăng ký nguyện vọng lớp 10 đến trước 17 h ngày 12 tháng 5.
Sau đó sở sẽ công bố số lượng đăng ký vào từng trường.
Từ đó học sinh có thể biết được tỷ lệ chọi và điều chỉnh nguyện vọng.
Song song với việc đăng ký nguyện vọng thì các trường cũng tổ chức tư vấn.
Để phụ huynh và học sinh có những lựa chọn đăng ký phù hợp.
Với năng lực học tập và tập trung ôn tập.
Hệ thống lại kiến thức, giúp các bạn sắp xếp hài hòa giữa ôn tập và nghỉ ngơi.
Giữ sức khỏe đến ngày thi để có thể đạt được kết quả tốt nhất.
Trong những năm qua, để có thể phát triển số lượng xe buýt.
Vừa bảo đảm phục vụ vận tải hành khách công cộng.
Vừa bảo vệ môi trường, hạn chế khí thải.
Là vấn đề đang được chính quyền Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Do đó, nhiệm vụ phát triển loại hình xe buýt sử dụng.
Nhiên liệu thân thiện với môi trường là mục tiêu cấp thiết.
Cần được tạo điều kiện hết mức để nhân rộng.
Xây dựng giao thông xanh, phương tiện thân thiện với môi trường.
Là giải pháp mà thành phố Hà Nội đang hướng tới.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Để khuyến khích người dân sử dụng giao thông công cộng.
Hạn chế phương tiện cá nhân.
Thành phố cũng đang xanh hóa phương tiện giao thông công cộng.
Trong đó có các tuyến xe buýt.
Chúng tôi cũng mong mỏi rằng là thành phố có nhiều những cái xe buýt bằng điện.
Để giảm thải việc ô nhiễm môi trường.
Đấy là điều mong mỏi của tôi, cá nhân tôi.
Và tất cả mọi người dân trong thành phố Hà Nội.
Với 142 xe buýt điện và 139 xe buýt sử dụng khí thiên nhiên.
Theo thống kê của các chuyên gia.
Sau 2 năm triển khai.
Số lượng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Đã giúp giảm 32 triệu kg CO2.
Ủy ban thành phố đã và đang yêu cầu Sở Thông.
Trung tâm giao thông công cộng là hoàn thiện cái đề án.
Chuyển đổi năng lượng diesel.
Hóa thạch sang năng lượng điện và năng lượng xanh.
Mặc dù được xác định là xu hướng tất yếu.
Thế nhưng quá trình chuyển đổi sang sử dụng xe buýt điện.
Tại thủ đô Hà Nội vẫn còn những khó khăn nhất định.
Điển hình như chi phí đầu tư phương tiện xanh.
Cao từ 2 đến 3 lần so với xe buýt truyền thống sử dụng diesel.
Bên cạnh đó là nguồn lực đầu tư cơ sở hạ tầng.
Liên quan đến trạm sạc điện, hệ thống trạm biến áp.
Nguồn cấp điện, hệ thống điều khiển.
Các doanh nghiệp mong muốn sớm được tháo gỡ.
Cũng như các đầu tư khác thì cần một cái quỹ đất lớn.
Các đơn vị vận tải, trong đó công ty Bảo Yến.
Cũng rất kính mong là quan tâm để cho đơn vị được.
Thuê những quỹ đất sạch phục vụ cho hoạt động xe buýt.
Chỉnh sửa để chúng ta đầu tư vào cái chỗ nào là hợp lý nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới chúng ta.
Cũng phải có những cái triển khai.
Để làm sao.
Có thể là đẩy mạnh tất cả các hình thức giao thông.
Nó theo hướng tối ưu hơn.
Với mục tiêu xanh hóa giao thông công cộng.
Vài năm trở lại đây, Hà Nội đang thực hiện từng bước.
Cụ thể hóa mục tiêu, trong đó kế hoạch sử dụng xe buýt điện.
Để thay thế hàng loạt tuyến xe buýt truyền thống.
Trong số 1.880 dự án đầu tư sản xuất kinh doanh.
Ngoài khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Có 127 dự án chậm tiến độ, triển khai không bảo đảm quy định.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc khó khăn đối với các dự án chậm tiến độ.
Không bảo đảm quy định, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hải Dương.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Để kiểm tra, phân loại và đề xuất phương án xử lý.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Cục Thuế Hải Dương và các địa phương.
Thực hiện rà soát tổng hợp các dự án còn vướng mắc về thủ tục đất đai.
Còn nợ nghĩa vụ tài chính, dự án vướng mắc trong công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng để tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương có phương án tháo gỡ.
Hiện 127 dự án chậm tiến độ triển khai không bảo đảm quy định.
Có tất cả ở các địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo khoa học.
Đánh giá hiện trạng và đề xuất toàn diện quy hoạch cao độ nền thoát nước mặt thành phố Đà Nẵng.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm, then chốt được các đại biểu tập trung thảo luận tại hội nghị.
Là hoàn thành xây dựng, phê duyệt đồ án điều chỉnh quy hoạch chuyên ngành cao độ nền.
Và thoát nước mặt đô thị thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Các đại biểu cho rằng đồ án cần phải xác định cụ thể các khu vực có thể dành để xây dựng.
Và các khu vực phải cấm xây dựng. Đồng thời cần làm rõ hơn hiện trạng và nguy cơ ngập úng.
Thời gian ngập, mức độ ngập thể hiện trên một bản đồ để có cái nhìn tổng quan.
Ngoài ra, đồ án cũng cần tìm ra hướng giải quyết xây dựng mới các kênh dẫn nước.
Giảm tải mực nước tại các cửa ra. Theo các chuyên gia, Đà Nẵng cũng cần xem xét.
Quy hoạch hệ thống đê sông để hạn chế tình trạng ngập úng ở khu vực nội đô.
Chuyển sang một số thông tin về văn hóa nghệ thuật.
Chiều ngày 11 tháng 5 tại không gian Hội quán Phúc Kiến, Hà Nội, Ủy ban nhân dân phường Hàng Bồ.
Phối hợp với các đơn vị cá nhân tổ chức trưng bày giới thiệu phố nghề Đông Nam Dược Lạn Ông.
Đây là sự kiện.
Chào mừng ngày giải phóng thủ đô và hướng đến kỷ niệm 300 năm.
Ngày sinh danh y Hải Thượng Lãn Ông.
Đây là những hình ảnh tư liệu quý về lịch sử phố nghề Đông Nam Dược Lãn Ông xưa.
Khiến công chúng không khỏi bùi ngùi xúc động về một con phố nghề đã từng hưng thịnh.
Sầm uất cách đây hơn 100 năm.
Bên cạnh đó là những hoạt động tái hiện khác như giới thiệu sách của Hải Thượng Y Tôn.
Hay một số dụng cụ phương tiện dùng để bào chế thuốc đông nam dược như thuyền tán thuốc.
Giao bảo thuốc, chảo sao thuốc, cùng với sự tham gia của các gian hàng giới thiệu sản phẩm.
Dược liệu, các bài thuốc quý, trình diễn bắt mạch, tư vấn sức khỏe cho nhân dân.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã triển khai dự án trùng tu và chỉnh trang phố.
Lạn Ông để bảo tồn và phát huy giá trị của phố nghề truyền thống Đông Nam Dược. Mục tiêu của
Dự án là bảo tồn khôi phục không gian kiến trúc, không gian nghề y dược truyền thống trên phố Lạn.
Ông để mang lại cái nhìn toàn cảnh về lịch sử văn hóa của con phố này. Nghề thuốc đông y ở phố.
Lãn Ông không chỉ nổi tiếng với các kỹ thuật nghề, các phương pháp điều trị đa dạng mà giá trị của.
Nghề còn được thể hiện qua các y huấn mà những bậc tiền nhân để lại như Hải Thượng Lãn Ông với.
Tư tưởng nhân văn, sống vì mọi người. Sáng nay tại Hà Nội, Ban đại diện nhân dân.
Làng Bát Tràng phối hợp với Trung tâm Tinh Hoa Làng nghề Việt tổ chức tọa đàm Bảo tàng sinh thái.
Làng cổ Bát Tràng, những cơ hội của tương lai. Tham dự tọa đàm có các chuyên gia trong lĩnh vực.
Văn hóa, kiến trúc, nghệ thuật, bảo tàng, lãnh đạo các sở ban ngành của thành phố Hà Nội.
Đại diện 19 dòng họ và các nghệ nhân làng Bát Tràng.
Phát biểu tại tọa đàm, Bảo tàng sinh thái làng cổ Bát Tràng, cơ hội tương lai.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Thu Trang, trưởng phòng Di sản văn hóa phi vật thể, Cục Di sản văn hóa.
Khẳng định Bát Tràng hội tụ đủ điều kiện để triển khai mô hình bảo tàng sinh thái.
Trong mô hình này, cộng đồng cư dân làng Bát Tràng với tư cách là chủ thể văn hóa.
Chủ sở hữu di sản văn hóa và cũng là chủ sở hữu, tổ chức và vận hành bảo tàng sinh thái làng.
Của Bát Tràng. Tuy nhiên, nhiều đại biểu cho rằng một trong những giải pháp cần quan tâm là luật.
Di sản sẽ được điều chỉnh thế nào để xây dựng bảo tàng sinh thái ở nước ta. Ngoài ra,
Cũng cần tư duy kết nối, có sự đồng thuận của chính quyền, các nhà quản lý, các doanh nghiệp.
Cộng đồng làng. Xét ở chiều kích lớn hơn thì việc thiết lập bảo tàng sinh thái làng cổ Bát Tràng.
Sẽ đáp ứng yêu cầu của cả cộng đồng và chính quyền đối với việc bảo vệ, phát huy giá trị di sản.
Văn hóa và tài nguyên sinh thái cùng toàn bộ đời sống cộng đồng cư dân địa phương hướng tới phát triển.
Cộng đồng và phát triển bền vững. Với mong muốn quảng bá âm nhạc độc đáo và tinh tế từ lục địa.
Châu Âu cũng như những tài năng nghệ thuật đương đại của Việt Nam, qua đó thể hiện sự kết nối.
Văn hóa châu Âu Việt Nam bằng nghệ thuật múa ba lê. Nhân dịp Ngày châu Âu ở Việt Nam.
Vở ba lê Gió do phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam đã được đầu tư dàn dựng và ra mắt khán giả.
Hà Nội. Vở diễn đã mang đến những dấu ấn nghệ thuật đặc sắc, để lại nhiều ấn tượng đậm nét trong.
Lòng đông đảo công chúng yêu nghệ thuật. Vở ballet Gió do nhà sản xuất Hương Na Trần.
Làm tổng đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Phan Lương và nghệ sĩ Vũ Ngọc Khải biên đạo, là tổng hòa.
Của âm nhạc cổ điển châu Âu và những sắc thái muôn màu của văn hóa Việt Nam thể hiện qua ngôn ngữ.
Ba lê đương đại. Vở ba lê gió đồng thời mở ra cảm thức về chuyển động, tính linh hoạt, những nét.
Tươi mới, sự hội tụ, đây là những giá trị cốt lõi của Liên minh châu Âu.
Vở Ba Lê Gió thể hiện sự kết nối văn hóa giữa châu Âu và Việt Nam, vượt ra ngoài khuôn khổ nội dung.
Hợp tác viện trợ, thương mại hay chính trị để cùng hướng tới bản chất của vẻ đẹp nghệ thuật.
Âm nhạc được sử dụng trong Gió là tác phẩm Bốn mùa kinh điển của nhà soạn nhạc người Italia.
Antonio Vivaldi, trong phiên bản được chuyển soạn bởi nhà soạn nhạc đương đại Mark Richter.
Xuyên suốt 4 màn diễn, một thế giới âm thanh đa dạng của các hiện tượng tự nhiên.
Và cuộc sống con người được khắc họa sinh động. Ở đó mỗi bước nhảy, mỗi chuyển động trên sân khấu.
Đều là biểu hiện của tâm hồn, của những trải nghiệm cảm xúc trong bản giao hưởng của cuộc sống.
Gió ở đây cũng có thể hiểu là một cái làn gió mang đến cái sự tinh khiết và cũng có lúc là mạnh mẽ.
Cũng có lúc dịu dàng, giống như là cái mối quan hệ giữa các quốc gia trong quá trình phát triển kinh tế.
Và giao lưu về văn hóa. Đồng thời chữ gió chúng tôi cũng cách điệu, đó chính là cái chất liệu giấy gió rất là Việt Nam.
Lần này tụi mình mới quyết định là vẫn là tre, vẫn là cái gần gũi đối với người Việt thì đấy lại là cái nơm. Nhưng.
Hình thức ở cái nơm nó không còn là cái nơm thuần túy là giữ gà, giữ cá, mà cái nơm nó được biến thể.
Ở một định dạng khác rất là nhiều, thì nó không còn là cái câu chuyện rõ ràng mà chúng ta đã từng biết trong múa ba lê.
Mà nó sẽ là một cái không gian, một cái sợi chỉ liền mạch từ cái nơm xuất hiện từ giây đầu tiên của vở đến kết thúc của vở.
Khán giả sẽ được lắng nghe âm nhạc và những cái hình ảnh dựa trên sân khấu do diễn viên thực hiện.
Nó sẽ gợi nhớ cho chính người xem ở những cái góc độ khác nhau.
Màn trình diễn gió với sự tổng hòa của âm thanh, ánh sáng, trang phục biểu diễn.
Cùng những vũ đạo sinh động cuốn hút của nghệ thuật ballet đương đại.
Đã trở thành cầu nối của các giá trị văn hóa Việt Nam và châu Âu.
Đồng thời đã đem đến cho khán giả Việt một món ăn tinh thần mang đậm tính nghệ thuật.
Thưa quý vị, những năm qua, nhờ sự lãnh đạo, chỉ đạo, quan tâm, nỗ lực của Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, Quân chủng Hải quân.
Sự chung tay của đồng bào cả nước, các cơ quan, doanh nghiệp và kiều bào hướng về Trường Sa.
Đời sống vật chất cũng như tinh thần của quân và dân trên đảo đã tốt hơn rất nhiều.
Đang từng bước hành chính hóa để đưa Trường Sa gần với đất liền hơn.
Với tinh thần cả nước vì Trường Sa, Trường Sa vì Tổ quốc.
Nhiều phong trào hành động thiết thực, nghĩa cử cao đẹp hết lòng ủng hộ Trường Sa đã xuất hiện.
Để quân và dân huyện đảo có cuộc sống ngày một tốt hơn, thế trận và tinh thần giữ đảo ngày càng mạnh mẽ.
Hơn, vững chắc hơn.
Thưa quý vị, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, quân và dân cả nước.
Cùng sự chung tay của các doanh nghiệp, quần đảo Trường Sa đã và đang thay đổi từng ngày.
Trong hành trình ra thăm quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Các phóng viên truyền hình nhân dân đã được chứng kiến một tinh thần của sự đoàn kết vững mạnh.
Từ khắp mọi miền của Tổ quốc, cùng nhau chung tay hướng về Trường Sa bằng những hành động thiết thực.
Nhiều công trình hạ tầng được xây dựng đã góp phần cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của quân dân trên huyện đảo.
Tất cả nghĩa cử cao đẹp đó đều hướng về một mục tiêu duy nhất.
Đó là bảo vệ và phát triển Trường Sa, biểu tượng của chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Bộ mặt của Trường Sa đã có nhiều đổi thay, được sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước.
Của các ban bộ ngành trung ương, của cấp ủy chính quyền các địa phương.
Các doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Thì hiện nay đời sống của cán bộ, chiến sĩ, quân và dân trên đảo Trường Sa đã bớt phần nào cái khó khăn.
Đây là điều kiện rất thuận lợi để cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Trong cái thời gian vừa qua thì thực hiện nghị quyết Trung 8 khóa 12.
Về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển đến năm 2035 và tầm nhìn đến năm 2045.
Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương cũng đã lãnh đạo chỉ đạo.
Đối với các đảng ủy cụ thể hóa các quan điểm, mục tiêu, nội dung trong nghị quyết.
Để triển khai thực hiện phù hợp với thực tiễn của các đảng bộ, tập đoàn, tổng ty, ngân hàng, đơn vị trong khối.
Cụ thể các cái tập đoàn tổng ty theo cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ phát triển kinh tế gắn với quốc phòng an ninh.
Và ủng hộ tích cực xây dựng các cái công trình phục vụ quân và dân trên đảo Trường Sa và các điểm đảo.
Tôi rất là cảm động và thấy rằng đó là tình cảm, đó là trách nhiệm.
Đối với Trường Sa của các cơ quan đơn vị mà đặc biệt là các doanh nghiệp.
Trong vòng nửa thế kỷ qua, Trường Sa đã trở thành biểu tượng của sự kiên cường, quyết tâm và lòng dũng cảm của người Việt Nam.
Để bảo vệ và phát triển quần đảo, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta không ngừng dành những tình cảm quý báu và đầu tư đúng mức.
Trong đó phải kể đến sự chung tay của các đơn vị trực thuộc Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Điển hình mới đây, trong hải trình đến với Trường Sa năm 2000.
Bên cạnh việc tổ chức khánh thành công trình cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng đảo Tốc Tan Xê.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam cũng phối hợp với Quân chủng Hải quân.
Trao tặng trạm y tế tại đảo Trường Sa lớn 12,5 tỷ đồng để mua sắm trang thiết bị.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho quân và dân trên huyện đảo.
Thông qua cái hỗ trợ thì chúng tôi cũng mong muốn là có cái đóng góp một phần nhỏ đối với cái việc duy trì cuộc sống của nhân dân trên đảo và có.
Được cái điều kiện chăm sóc về y tế tốt hơn, góp phần cứu chữa bệnh cho bà con ngư dân vươn xa bám biển.
Rất nhiều người không may bị bệnh trong quá trình đi đánh bắt xa bờ thì có thể được cứu chữa tại các trạm xá của huyện đảo Trường Sa.
Mỗi một hành động của chúng ta đóng góp được, dù lớn dù bé, đóng góp được một chút gì đó sức lực, trí tuệ, vật chất, tinh thần cho đất nước, cho Tổ quốc.
Đó là góp phần bảo vệ bình yên của đất nước để dân tộc chúng ta trường tồn, góp phần bảo vệ Trường Sa thân yêu.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội là tiền đề cho đất nước mình tiến lên.
Đóng góp vào xây dựng những công trình, những cái cơ sở vật chất, những cái nhà văn hóa đa năng các quần đảo, góp một hòn đá để xây dựng đảo Trường Sa, góp một cây cây xanh để xây dựng cho đảo.
Mọi cán bộ nhân viên chúng tôi hướng về Trường Sa, có thể sự đóng góp của chúng tôi chưa được nhiều.
Nhưng chúng tôi kỳ vọng rằng sau chuyến đi này, cái sự lan tỏa này thì chúng tôi sẽ kêu gọi mọi cán bộ, nhân viên, người lao động.
Kêu gọi tổng công ty có những hoạt động thiết thực hơn, đóng góp hơn, hiệu quả hơn.
Với tinh thần Trường Sa vì cả nước, các cán bộ chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa luôn nêu cao tinh thần chiến đấu.
Với sự kiên trì và quyết tâm cao, vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Với các anh, đó không chỉ là trọng trách mà còn là vinh quang khi được góp phần vào việc bảo vệ.
Xây dựng Trường Sa mạnh mẽ về phòng thủ, tốt về lối sống và đẹp về cảnh quan môi trường.